Với miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục mở rộng vùng ảnh hưởng xuống phía Nam.
Dưới tác động của khối không khí lạnh, dọc các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi, mây nhiều và có mưa.
Gần sáng mai vùng mưa mở rộng tới Bình Định.
Trong đó ở khu vực phía Nam các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng là những nơi có mưa vừa.
Có nơi mưa to với lượng mưa từ 10 đến 20 mm.
Sang ngày mai, dưới tác động của không khí lạnh, mức nhiệt cao nhất ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Là từ 17 đến 18 độ, trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 19 đến 22 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trời lạnh, nhiệt độ sẽ là từ 22 đến 24 độ.
Với các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận trời vẫn có nắng nên nhiệt độ ở mức cao là từ 26 đến 29 độ.
Chưa chịu tác động của gió mùa đông bắc, vì thế ở Nam Bộ và Tây Nguyên thời tiết vẫn ổn định.
Đêm thì không mưa, ngày trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục cao từ 30 đến 32.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng từ 35 đến 36 độ vẫn xảy ra ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Còn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ từ 34 đến 35 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ, dọc ven biển miền Trung.
Từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Còn ở khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh lên cấp 6, giật cấp 8 khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.